Tối đa các hoạt động tập trung đông người, đảm bảo an toàn phòng chống dịch, nhất là trong dịp lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022 và Tết Nguyên đán Nhâm Dần, đám tang, đám cưới. Đối với lực lượng công an, quận Hoàn Kiếm yêu cầu công an quận triển khai và hướng dẫn công an các phường xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau các dịp lễ Tết, chủ động phương án bố trí lực lượng kịp thời xử lý khi có các hoạt động tôn giáo trái pháp luật diễn ra trên địa bàn quận. Lực lượng này cũng có nhiệm vụ phối hợp với công an thành phố và các phòng ban chuyên môn thuộc quận tổ chức phân luồng giao thông từ xa xung quanh khu vực trọng điểm về tôn giáo, không để xảy ra ùn tắc, tăng cường kiểm tra, kiểm soát xử lý các vi phạm về trật tự đô thị, các hàng quán vỉa hè, kiểm tra, giải tỏa triệt để các điểm trông giữ xe tự phát, trái phép trong các khu vực trọng điểm trên địa bàn quận. Về tình hình dịch trên địa bàn, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã tổ chức đánh giá phân loại cấp độ dịch trong vòng 14 ngày, từ ngày 3 tháng 12 đến ngày 17 tháng 12 và xác định quận Hoàn Kiếm có 5 phường Cửa Đông, Đồng Xuân, Hàng Bạc, Hàng Buồm, Hàng Gai có dịch ở cấp độ 3. Do đó, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm yêu cầu 5 phường nêu trên tạm dừng các hoạt động, dịch vụ không thiết yếu, hạn chế hoạt động sự kiện tập trung đông người.
Đặc biệt, các nhà hàng, dịch vụ ăn uống trên địa bàn phường chỉ được phép bán hàng mang về kể từ 12 h ngày 19 tháng 12 cho đến khi có thông báo mới.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, các giáo xứ ở tỉnh Ninh Bình sẽ không tổ chức diễn nguyện và thánh lễ ngoài trời trong đêm Giáng sinh để tránh tập trung đông người, phòng chống dịch bệnh.
vào đêm hai mươi bốn mười hai
Thánh lễ Giáng sinh mừng Chúa Giêsu ra đời sẽ chính thức được cử hành tại tất cả các nhà thờ giáo xứ thuộc giáo phận Phát Diệm, tỉnh Ninh Bình.
Đây là ngày lễ trọng đại nhất trong năm của những người theo đạo Công giáo.
Từ nhiều ngày nay, không khí mừng Giáng sinh đã tràn ngập tại các xứ, họ đạo, các gia đình giáo dân trên địa bàn toàn tỉnh Ninh Bình.
Theo ghi nhận của phóng viên, không khí đón lễ Noel năm nay tại kinh đô Công giáo của Việt Nam có phần trầm lắng hơn những năm trước.
Bởi thời điểm diễn ra ngày đại lễ của người Công giáo tại Ninh Bình, dịch COVID-19 đang diễn biến rất phức tạp với nhiều ổ dịch trong cộng đồng.
Chính vì vậy, nhiều giáo xứ thuộc giáo phận Phát Diệm đã quyết định không tổ chức diễn nguyện và thánh lễ ngoài trời vào đêm Giáng sinh nhằm giảm lượng người đến khu vực các nhà thờ.
Tại nhà thờ giáo xứ chính tòa Phát Diệm, huyện Kim Sơn, Ninh Bình, năm nay linh mục chính xứ cũng như ban chấp hành giáo xứ đã thống nhất rút gọn khoảng 50% việc trang trí tại khu vực bên trong và khuôn viên nhà thờ.
Ông Đinh Văn Hân, một giáo dân chia sẻ, mọi năm để chuẩn bị cho đại lễ Giáng sinh, nhà thờ xứ cũng như khu vực xung quanh nơi diễn ra đêm diễn nguyện, ca mừng và thánh lễ sẽ được trang trí hang đá, đèn điện, cây thông Noel, đèn sao lung linh khắp nơi.
Năm nay do dịch bệnh, việc trang trí có đơn giản hơn nhưng vẫn thể hiện được tinh thần của ngày lễ mừng lớn nhất trong năm của những người theo đạo Công giáo.
Thị trấn Phát Diệm nói riêng và huyện Kim Sơn nói chung là nơi tập trung đông đồng bào theo đạo Công giáo nhất tỉnh Ninh Bình.
Giáo xứ Phát Diệm hiện có 11 giáo họ và hơn 5.000 giáo dân. Ông Mai Văn Quý, chánh trương giáo xứ chính tòa Phát Diệm cho hay.
Mừng ngày đại lễ nhưng dịch bệnh COVID-19 rất phức tạp. Bởi vậy, giáo xứ đã chuẩn bị chu đáo công tác phòng chống dịch cho bà con giáo dân đến tham dự thánh lễ đêm Giáng sinh.
Mọi người đến tham dự thánh lễ Giáng sinh đêm 24 tháng 12 sẽ phải đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn.
Ngoài đêm Giáng sinh, thánh lễ mừng cũng sẽ được tổ chức vào nhiều giờ khác nhau để người dân đến tham dự.
Bà con giáo dân cũng đã được khuyến cáo ở giáo xứ nào thì mừng Giáng sinh ở giáo xứ đó và thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Thành phố Ninh Bình có giáo xứ Ninh Bình năm nay cũng không tổ chức diễn nguyện ngoài trời. Giáo xứ tổ chức thánh lễ vào đêm Giáng sinh bên trong nhà thờ để phòng chống dịch COVID-19.
Ông Nguyễn Đức Ngọc, Chánh trương giáo xứ Ninh Bình chia sẻ, năm nay nhà thờ vẫn mở cửa trong nhiều ngày cho đến đêm 24 tháng 12 để bà con giáo dân và người dân trên địa bàn vào tham quan, vui lễ Noel.
Từ nhiều ngày trước, giáo xứ Ninh Bình đã dọn dẹp vệ sinh, trang trí hang đá, cây thông Noel, lắp đèn điện trong khuôn viên nhà thờ, tạo nên bức tranh nhiều màu sắc, thể hiện sự tôn kính và tấm lòng của giáo dân đối với ngày lễ trọng đại của tôn giáo mình.
Không chỉ ở giáo xứ chính tòa Phát Diệm, giáo xứ Ninh Bình mà tại các giáo xứ có đông giáo dân ở Ninh Bình như giáo xứ Lãng Vân, giáo xứ Trung Đồng, giáo xứ Mấu Giáp, huyện Gia Viễn, giáo xứ Cồn Thoi, huyện Kim Sơn, giáo xứ Hảo Nho, huyện Yên Mô cũng sẽ chỉ tổ chức thánh lễ trong nhà thờ mừng Chúa Giáng sinh đêm 24 tháng.
Trên đường phố Ninh Bình, không khí đón lễ Noel cũng lan tỏa ra nhiều nhà dân, nhà hàng, khách sạn.
Tại khu đô thị Xuân Thành, phường Ninh Khánh, thành phố Ninh Bình.
Những cây thông Noel khổng lồ cao từ 15 đến 30 mét được dựng trước khách sạn, nhà dân.
Từ nhiều ngày qua, người dân đã đổ về khu vực có những cây thông Noel khổng lồ này, lưu lại khoảnh khắc đáng nhớ, chào đón Noel và năm mới 2022 sắp đến.
Chánh trương giáo xứ Ninh Bình tâm sự, mong rằng đại dịch sớm qua đi, nhân dân Ninh Bình nói riêng, cả nước nói chung sớm được ổn định cuộc sống, nỗ lực phát triển kinh tế để đón những mùa Giáng sinh ấm áp, an lành và hạnh phúc.